Thông tin về chiến công mới nhất của Công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 24.000 viên ma túy tổng hợp và 5 bánh heroin.
Tại khu vực bản mới xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, lực lượng công an huyện Mường Trà phối hợp với đồn biên phòng Mường Mươn.
Cục Hải quan tỉnh Điện Biên đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Mùa A Hồng, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, đang vận chuyển ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng chức năng đã phát hiện 24.000 viên ma túy tổng hợp được để trong 120 gói, 5 bánh heroin có tổng trọng lượng hơn 1.800 gram.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm minh đối tượng trước pháp luật.